Thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang cho biết.
Rạng sáng ngày hôm nay, mưa lớn đã gây sạt lở, ngập nhà, làm hai người chết và hai người bị thương.
Tại thôn Ngàm Đăng Vài 1, xã Ngàm Đăng Vài, huyện Hoàng Su Phì.
Vào thời điểm trên, đất đá ta luy dương sau nhà ông Lý Văn Thắng sinh năm 1900.
Trú tại thôn Ngàm Đăng Vài 1, xã Ngàm Đăng Vài, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Bất ngờ sạt xuống vùi lấp ngôi nhà, hậu quả ông Thắng và vợ là bà Vàng Thị Thưởng.
Sinh năm 1966 tử vong. Ngoài ra còn hai cháu nội của ông Thắng cũng bị thương.
Đang được điều trị tại trạm y tế xã. Ủy ban nhân dân huyện Hoàng Su Phì đã cử lực lượng dân quân, công an huyện đội.
Giúp gia đình dựng lán bên ngoài tạm thời để làm thủ tục mai táng các nạn nhân tử vong.
Theo báo cáo nhanh của huyện Hoàng Su Phì, tính đến 10 giờ sáng ngày 5 tháng 7, đất đá sạt lở.
Đã làm hư hại 3 nhà, trong đó một nhà bị sập hoàn toàn tại xã Ngàn Năng Vài, hai nhà bị ảnh hưởng tại thị.
Vinh Quang. Bên cạnh đó, tuyến đường tỉnh lộ 177, đường Bắc Quang Hoàng Su Phì.
Bị sạt lở ta luy dương làm ách tắc, nhiều tuyến đường giao thông liên xã bị chia cắt.
Hơn 10 hectare hoa màu bị vùi lấp, ước tính tổng thiệt hại khoảng trên 3 tỷ đồng.
Vâng, dự báo tại khu vực Tây Bắc và Việt Bắc thì sẽ xuất hiện mưa dông diện rộng.
Và mưa lớn cục bộ, lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh, mưa to cục bộ có khả năng gây ra.
Tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét, mưa đá cấp 1.
Do vậy, ngoài theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo, cảnh báo thiên tai để chủ động.
Triển khai các biện pháp ứng phó. Các tỉnh khu vực miền núi phía Bắc thì triển khai.
Thực hiện công văn số 246 của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.